Theo số liệu khảo sát của Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn, có tới 73% người bán rau tại Hà Nội không thể phân biệt được rau bẩn và rau an toàn.
Tỷ lệ này ở người mua lên tới 95%. Thời gian qua, hàng loạt thông tin rau bẩn trà trộn vào siêu thị càng khiến cho người tiêu dùng mất niềm tin.

Trong khi hiện tại, hành lang pháp lý để xử lý những đối tượng vi phạm sử dụng chất cấm trong an toàn vệ sinh thực phẩm lại vẫn chưa hoàn thiện, hầu hết mới chỉ xử phạt hành chính, không đủ sức.